Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông kết hợp với hội tụ gió.
Nên trong đêm nay tại Bắc Bộ vẫn duy trì mưa rông ở một vài nơi.
Trong cơn dông thì cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Với mức nhiệt giao động là từ 15 đến 18 độ.
Sang ngày mai thì khu vực giảm mây, đôi lúc hửng nắng.
Với mức nhiệt trưa chiều trong khoảng là từ 20 đến 23 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Đến với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn duy trì mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng nền nhiệt trong khoảng là từ 16 đến 25 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cũng có mưa rông.
Với mức nhiệt giao động là từ 21 đến 29 độ.
Riêng khu vực Nam Trung Bộ trời khô ráo với nền nhiệt cao hơn.
Giao động là từ 22 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Ở phía Nam khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Về chiều tối thì có mưa vài nơi.
Riêng miền Tây Nam Bộ thì có mưa rông ở diện giải rác.
Ban ngày cả hai khu vực đều có nắng.
Với mức nhiệt cao nhất tại Tây Nguyên là từ 27 đến 30 độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn trên 34 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
đều có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là từ 20 đến 28 độ và từ 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm có lúc có mưa, mưa rào.
Ngày phổ biến ít mưa, trời rét.
Nhiệt độ là từ 16 đến 23 độ.